Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, bộ phận không khí lạnh phía Bắc có quá trình tăng cường yếu nhưng khá lệch đông.
Nên tại khu vực phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa nhỏ lẫn sương mù.
Tập trung vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Vào ban ngày thì trời giảm mây, có lúc hửng nắng với nhiệt độ trưa chiều tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Giao động nhẹ ở mức là từ 24 đến 27 độ, có nơi còn cao hơn.
Sang đến ngày mười tháng 2 thì khả năng sẽ tăng mưa hơn.
Nên nhiệt độ lại có xu hướng giảm nhẹ ở mức là 22 hai mươi năm độ.
Còn tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong cả 3 ngày tới hầu như là ít bị tác động bởi các hình thế gây mưa.
Nên tại đây chỉ nhiều mây, có mưa vài nơi, kèm theo đó là sương mù về đêm và sáng sớm.
Trưa chiều giảm mây, trời có nắng, với nhiệt độ lúc này đạt trong khoảng là 25 hai 28 độ.
Có nơi đạt mức là 30 ba mươi một độ.
Khu vực Trung Bộ, ngoại trừ Thanh Hóa và phía Bắc của Nghệ An.
Thì gần như tương đồng với khu vực đồng bằng Bắc Bộ với kiểu thời tiết là nhiều mây.
Có mưa nhỏ và sương mù về đêm và sáng.
Thì khu vực còn lại phổ biến là ít mưa, ngày có nắng.
Với nhiệt độ là 26 hai 29 độ cho khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Còn các tỉnh thành phía Nam, từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì trời phổ biến không mưa, có nắng vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây.
Do nằm gần với vùng thấp nên có nắng nhiều hơn.
Và nhiệt độ trưa chiều có thể vượt ngưỡng là 32 độ.
Thời tiết tại đây trong những ngày tới nhìn chung là khá thuận lợi.
Cho các hoạt động ngoài trời và dịch vụ du lịch của người dân.
Lui xuống phía Nam, khu vực Tây Nguyên.
Trong 3 đến 5 ngày tới thì hầu như là khá ổn định.
Thời tiết phổ biến là mây thay đổi, ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Chỉ lưu ý là về đêm và sáng.
Do kết hợp với điều kiện địa hình nên trời sẽ rét nhẹ.
Tương tự tại Nam Bộ, đang trong những ngày đặc trưng của mùa khô.
Nên trời không mưa, thời gian nắng kéo dài trong ngày.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ thì có nơi là trên 34 độ.
Về đêm và sáng trời mát mẻ với nhiệt độ khá dễ chịu.
Từ 23 đến 26 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân và du khách.
Khi tới đây trong những ngày tới.